Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 879 ca. Ngày hôm nay, Công an thành phố Lạng Sơn đã nhận được tin báo về việc Nguyễn Đức Thành sinh năm 1972, trú tại đường Trần Khánh Dư, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, sử dụng súng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố đã khẩn trương khám xét hiện trường, xác minh vụ việc.
Trước đó thì vào khoảng 7 giờ cùng ngày, Nguyễn Đức Thành đã mang theo một khẩu súng, loại súng tự chế.
Để trong cốp xe máy rồi qua nhà vợ cũ là chị Trần Thị Bản để đón con đi ăn cưới.
Chị Bản không đồng ý nên đã xảy ra to tiếng.
Đối tượng đi ra xe lấy súng rồi xông vào nhà để đe dọa thì bị gia đình chị Bản khống chế.
Sau đó Thành đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một khẩu súng, 14 viên đạn.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, đối tượng đã đến công an thành phố Lạng Sơn để đầu thú.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ vụ buôn lậu, thu giữ số lượng lớn thuốc tân dược và thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trị giá hàng hóa khoảng 100 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực thuộc thôn Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện hai đối tượng.
Đi bộ theo đường bờ ruộng hướng từ Campuchia về Việt Nam.
Vác theo các bộ đồ màu đen có biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác tiến hành tiếp cận, lợi dụng đêm tối.
Các đối tượng này đã bỏ lại bao hàng rồi chạy về phía bên kia biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong các bao hàng mà đối tượng bỏ lại.
Có chứa 15.300 viên thuốc hiệu Zerogin, 1.000 viên thuốc hiệu Nitropin.
Lọ thuốc hiệu Depo Medetone và 500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật và tiếp tục điều tra.
Ngày hôm nay, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang.
Một điểm kinh doanh chữ nhiều bộ quân phục của nhiều lực lượng không rõ nguồn gốc.
Nằm trong danh mục hàng hóa cấm kinh doanh trên đường Nguyễn Thái Sơn.
Phường 5, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Chủ cơ sở này đã thành lập website để bán hàng qua mạng.
Và chỉ bán tại chỗ cho những người quen.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 442 đơn vị sản phẩm hàng hóa.
Thuộc danh mục cấm kinh doanh gồm mũ mềm Quân Nhu, mũ mềm.
Bộ quần áo hải quân, áo khoác, bộ quần áo cảnh sát biển, sao có gắn mũ cối.
Sao gắn mũ cối, cầu vai hàm thiếu úy quân đội, quân hiệu quân đội có cành tùng.
Thắt lưng sĩ quan công an.
Và toàn bộ các sản phẩm này đều là hàng thật, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1989 là chủ cơ sở cho biết số quân trang quân phục trên.
Được mua từ thị trường trôi nổi và kinh doanh được khoảng một năm nay.
Bước đầu, đội quản lý thị trường số 12 đã lập biên bản xử phạt chủ cơ sở về ba hành vi.
Gồm không đăng ký thành lập hộ kinh doanh, kinh doanh hàng cấm.
Và vi phạm thiết lập website thương mại điện tử bán hàng.
Liên quan tới vụ việc hai chiếc xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes E300.
Cùng mang cùng một biển kiểm soát.
Ngày hôm nay, theo nguồn tin của Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an quận Hà Đông đã triệu tập những người được cho là chủ của phương tiện đến làm việc.
Đồng thời tạm giữ hai xe ô tô trên để phục vụ công tác điều tra.
Qua đấu tranh xác minh bước đầu cho thấy một trong hai chủ xe chưa xuất trình được giấy tờ pháp lý.
Có liên quan tới việc đăng ký biển kiểm soát cho chiếc xe Mercedes E300.
Theo quy định pháp luật.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2.
Hình ảnh từ mạng xã hội cho thấy hai chiếc xe ô tô hiệu Mercedes E300 màu đen.
Cùng mang một biển kiểm soát đang lưu thông trên đường.
Thuộc địa bàn phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an phường Vạn Phúc, Công an quận Hà Đông.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.